Đến 7 giờ 45 phút ngày 9 tháng 4 năm 2020, tình hình dịch COVID-19 trên thế giới cụ thể như sau.
Tổng số trường hợp mắc 1.513.304 trường hợp.
Tại Việt Nam, 251 trường hợp, đứng thứ 104.
Tổng số trường hợp tử vong 88.405 trường hợp.
Tại Việt Nam không trường hợp.
Trung tâm đáp ứng khẩn cấp sự kiện y tế công cộng Việt Nam.